Mặc dù Seoul vẫn tiếp tục thuyết phục các nước kiềm chế thực thi các biện pháp quá mức, nhưng tới ngày 1 tháng 3 đã có hơn 80 quốc gia đang áp đặt lệnh hạn chế nhập cảnh và triển khai các thủ tục kiểm dịch chặt chẽ hơn đối với du khách đến từ Hàn Quốc do lo ngại sự lây lan của dịch COVID-19.
Cụ thể, tính đến cuối ngày 1 tháng 3, đã có 37 quốc gia thực thi lệnh cấm nhập cảnh đối với công dân Hàn Quốc và người nước ngoài đã đến Hàn Quốc trong vài tuần qua.
Thổ Nhĩ Kỳ và Lào là những quốc gia mới nhất tham gia danh sách này và được biết Angola sẽ bắt đầu áp đặt lệnh cấm nhập cảnh tương tự vào ngày 3 tháng 3 tới.
Theo thông tin mới nhất, hôm nay Hàn Quốc ghi nhận thêm 476 ca nhiễm virus SARS-CoV-2, nâng tổng số ca nhiễm tại nước này lên 4.212 ca. Có 4 ca tử vong mới, nâng tổng số ca tử vong lên 22 ca tại Hàn Quốc.